Trong ngày Chủ nhật hôm nay, nắng sẽ là thời tiết chủ đạo khắp mọi miền đất nước.
Tuy nhiên, thời tiết Bắc Bộ trong đêm nay sẽ có một bộ phận không khí lạnh tràn xuống.
Các tỉnh miền Bắc cũng sẽ có mưa rào vào đêm nay và sáng sớm mai.
Sau đó trời chuyển nắng hanh vào ban ngày và rét sâu về đêm.
Vâng, theo dự báo thì tại thủ đô Hà Nội nhiệt độ thấp nhất sẽ vào khoảng từ 15 đến 16 độ C.
Chúng ta ngoài việc giữ ấm cơ thể thì cũng nên theo dõi sức khỏe định kỳ.
Lưu ý là không nên tập thể dục vào lúc quá sáng sớm, đặc biệt là đối với người cao tuổi.
Còn vùng núi như là Sapa thì nhiệt độ sẽ chỉ khoảng từ 4 cho đến 6 độ C.
Bà con nên tranh thủ ra cố chuồng trại dự trữ thức ăn cho vật nuôi, tránh thiệt hại do giá rét.
Từ thứ hai, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế trời trở rét.
Không chỉ rét, Trung Bộ sẽ trở lại hình thái mưa lớn diện rộng.
Đất đá khu vực này đã bở rời, sạt lở đất có nguy cơ cao có thể xảy ra ở khu vực vùng núi.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục có hiện tượng sương mù và nhiều mây vào buổi sáng.
Tình trạng ô nhiễm không khí sẽ tiếp tục lặp lại như ngày hôm qua.
Và đến trưa chiều trời nắng thì chất lượng không khí có thể là sẽ được cải thiện hơn đôi chút.
Quý vị hãy bảo vệ đường hô hấp bằng cách vệ sinh mũi họng thường xuyên.
Đó là một số thông tin cập nhật.